Đến 19 giờ 30 phút tối qua, sau gần 3 giờ cố gắng tích cực, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Bình Phước và các đơn vị liên quan đã khống chế được vụ cháy xảy ra tại công trình phòng trà đang thi công trên đường Trần Hưng Đạo thuộc khu phố 4, phường Thác Mơ, thị xã Phước Long, tỉnh Bình Phước.
Trước đó vào khoảng 16 h 45 chiều cùng ngày, người dân khu 4 phường Thác Mơ, thị xã Phước Long bất ngờ nghe tiếng nổ lớn phát ra từ tầng trệt phòng trà đang thi công trên đường Trần Hưng Đạo.
Ngay sau đó, ngọn lửa bất ngờ bùng phát và nhanh chóng lan lên lầu 2 và lầu 3 của tòa nhà.
Nhận tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Bình Phước nhanh chóng có mặt tại hiện trường, phối hợp với công an địa phương và các đơn vị liên quan nhanh chóng triển khai các phương án khống chế ngọn lửa.
Đến 19 h 30 phút tối cùng ngày, lực lượng chức năng đã khống chế và dập tắt được hoàn toàn ngọn lửa.
Tuy nhiên, đám cháy thiêu dụi gần như hoàn toàn các tài sản trong công trình và cả tòa nhà, gây thiệt hại nặng nề.
Hiện lực lượng chức năng đang tiếp tục thống kê thiệt hại, điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy.